nó cũng chịu chung số phận với hàng chục cây hương cổ thụ khác đã ngã xuống bởi bàn tay con người
Nó cũng chịu chung số phận với hàng chục cây hương cổ thụ khác đã ngã xuống bởi bàn tay con người.
Theo đo đếm của các cơ quan chức năng, tổng khối lượng cây hương cổ thụ này hơn 23 khối.
Khi kiểm tra hết toàn bộ khu vực thì vẫn bình thường, cũng không có tác động gì.
Sau đó thì cũng về công ty ăn cơm sinh hoạt, rồi đi kiểm tra lại thì lên thì cũng phát hiện cây đổ, rồi cũng báo về cho lãnh đạo.
Cây thì nếu mà nó hạ thì nó canh đường thì nó hạ thì khoảng cỡ 25 đến 20 phút là đổ một cây thôi.
Còn khoảng 300 cây hương hàng trăm năm tuổi.
Sót lại trên diện tích 8.000 ha thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Krông Pa.
Thế nhưng cũng chỉ có hai nhân viên bảo vệ trên 1.000 hectare.
Trong khi đó, những cây hương cổ thụ nằm rải rác ở những sườn núi khiến việc bảo vệ gặp vô vàn khó khăn.
Hầu hết các vụ việc chỉ được phát hiện khi những cây hương đã bị đốn hạ.
Bên cạnh đó, chưa có các chế độ hỗ trợ cũng như chưa có chế tài đặc thù nào nhằm tăng cường công tác bảo vệ rừng.
Khó khăn chồng chất khó khăn nên số phận của những cây hương hàng trăm năm tuổi vẫn luôn bị đe dọa.
Thứ nhất là một số cái hương này nằm rải rác trên bảy khoảnh, gần 30 tiểu khu, nó phân tán ở khắp nơi.
Cho nên là công ty rất khó khăn trong công tác quản lý bảo vệ.
Bảo vệ đây cái khó khăn thứ nhất là cái hương này là hiện tại là cũng có giá trị.
Cho nên là lâm tặc luôn luôn là rình rập.
Ngày đêm có khả năng là nhiều khi nghỉ lễ, nghỉ đêm mưa.
Có thể là chờ sơ hở của anh em để là vào khai thác.
Cây hương cổ thụ bị đốn hạ không còn là mới, bởi hầu như năm nào cũng xảy ra tình trạng trên.
Đại ngàn cứ mất dần đi trước sự bất cập trong công tác quản lý, bảo vệ và lòng tham của con người.
Xã thì cũng đã có biện pháp.
Cái nhất là chỉ đạo lực lượng công an, xã đội và kiểm lâm.
Địa bàn là ít nhất một tuần là đi cùng với bà con được giao khoán bảo vệ rừng là đi tuần tra truy quét.
Cái thứ hai thì trong thời gian vừa qua là xã cũng có cái biện pháp ngăn chặn.
Cái nhất là đổ một số cây ngang qua đường để nó không vào.
Và cái thứ hai nữa là xã cũng có biện pháp là múc cái đường mà như cái đường mình đi là múc để mà lâm tặc không có vào được.
Vừa qua, nói chung là công ty cũng cố gắng bảo vệ cùng phối hợp.
Vì chính quyền địa phương, các xã của huyện để bảo vệ cái hương này.
Nhưng mà đôi lúc nhiều khi cũng có nó xảy ra, còn trong quá trình mà nó xảy ra thì công ty cũng đã phát hiện kịp thời.
Lập báo cáo và cũng như cách là truy tìm được đối tượng và chuyển cho cơ quan chức năng để xử lý.
Tỉnh là quan tâm hơn nữa, tức là có cái cơ chế đặc thù để bảo vệ cái hương này.
Bởi vì nó nằm rải rác mà công ty ngoài nhiệm vụ bảo vệ quê hương nó còn nhiệm vụ vấn đề lấn phá rừng làm nương rẫy nữa.
Còn vấn đề là.
Là khác nữa, cho nên là có một cơ chế đặc thù giống như hỗ trợ cho công ty thêm một ít kinh phí để như cách là tuyển thêm hoặc là hợp đồng thêm lao động để bố trí các cái chốt chặn.
Các cái ruộng lúa thì không có, mà người dân thì coi như là hầu như là đồng bào thì không thể đi đâu mà chỉ có như sinh sống tại nơi tại chỗ.
Cho nên người ta cứ sinh đẻ xong là coi như là sinh con đẻ cháu thì ở tại nơi chứ là không đi đâu.
Cho nên là đất đai thì càng ngày càng hiếm thì dẫn đến cái tình trạng là coi như là phá rừng làm nương rẫy.
Nguyên nhân của việc mất rừng là do bị xâm lấn, phá rừng trái phép, chuyển đổi mục đích rừng ồ ạt.
Người dân không mặn mà với việc phát triển rừng.
Nhiều ngành chức năng, chính quyền cơ sở chưa thực hiện đầy đủ trách nhiệm trong việc bảo vệ rừng.
Trong khi quả bóng trách nhiệm đang bị các đơn vị liên quan đá qua đá lại và phải chờ các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
Thì rừng vẫn tiếp tục bị xâm hại hàng ngày, gỗ vẫn vô tư ra khỏi rừng bảo tồn.
Đó phải chăng là những cánh rừng còn vô chủ, lực lượng chức năng chưa làm tròn trách nhiệm bảo vệ, phát triển và quản lý rừng?
Tiêu cực tham nhũng trong một bộ phận cán bộ bảo vệ rừng, tình trạng di dân tự do đến phá rừng, lấy đất trồng cây công nghiệp vẫn diễn ra. Nó khôn Hết pin rồi tao biết cái.
Hình ảnh trên có ai thương xót cho những cánh rừng ở Tây Nguyên còn sót lại?